Và các đồng chí, đã đến thời lượng của bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng. Thưa quý vị, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La sẽ mở phiên tòa.
cảm ơn các bạn đã xem
Tỉnh Sơn La đã hoàn thành bản cáo trạng bổ sung thêm 2 tội danh và 4 bị can. Trong số 12 bị cáo hầu tòa lần này, có 9 bị cáo đang bị tạm giam tại trại tạm giam Công an tỉnh Sơn La, 3 bị cáo được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú tại ngoại. Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã gửi giấy triệu tập 87 người có quyền và nghĩa vụ liên quan, người làm chứng để đến tham dự phiên tòa này. Ngoài ra, có 15 luật sư được tòa án cấp giấy tham dự phiên tòa để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo. Trong 12 bị can, 8 người bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bốn bị cáo bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Nga, 38 tuổi.
Trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, 16 năm tù cho hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2018 đến tháng 9 năm 2018.
Nga lên mạng đặt làm ba sổ đỏ giả với giá từ 3 đến 5 triệu đồng một sổ.
Rồi mang đi thế chấp cho bốn chủ nợ để vay tiền, chiếm đoạt 830 triệu đồng.
Trong đó có chủ nợ cho Nga vay 560 triệu đồng.
Thấy đối tượng không trả tiền nên đã buộc phải chuyển nhượng lô đất trừ nợ.
Khi cả hai đi công chứng vào ngày 2 tháng 8 năm 2019 thì bị văn phòng công chứng phát hiện là sổ đỏ giả.
Không chỉ vậy, đối tượng còn lừa cả cha ruột và bị cha tố cáo.
Trộm và chiếm đoạt 470 triệu đồng, 6 chỉ vàng.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo đã thành khẩn khai báo và tỏ ra hối hận về hành vi phạm tội của mình.
Lừa đảo và trộm cắp xe máy.
Đối tượng Vũ Văn Chí sinh năm 1990, trú tại thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị công an thành phố Bắc Giang khởi tố bắt tạm giam về hai tội danh là lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Văn Trí khai nhận tháng 1 năm 2020, Trí đã sử dụng biển số giả gắn vào một chiếc xe máy cũ nát.
Rồi vào siêu thị Bixi thành phố Bắc Giang để gửi xe.
Đến đây, đối tượng đã thay biển số giả của xe cần lấy vào xe cần lấy và dùng vam phá khóa rồi chiếm đoạt chiếc xe này.
Với thủ đoạn tương tự, đối tượng khai nhận đã gây ra một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở Bệnh viện Lao Phổi tỉnh Bắc Giang.
Ngoài ra còn thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy tại các nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Bắc Giang và các huyện Việt Yên, Sơn Đông, Bắc Giang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 21 tháng 5,
Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc mới COVID-19, giữ nguyên tổng số là 324 ca.
Việt Nam cũng đã có 35 ngày không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Và đến thời điểm này đã có 264 trên 324 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, chiếm 82% tổng số ca bệnh mắc COVID-19 ở nước ta.
Sáu mươi bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại 9 cơ sở y tế tuyến trung ương và tuyến tỉnh.
Hiện có 3 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 và 5 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính hai lần trở lên với virus SARS-CoV-2.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.
Ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.